Bà Lê Thị Lan nói cho ông Nguyễn Lời ở huyện Bình Sơn làm nghề thợ mộc và mua gỗ về việc là bà Lan đi buôn gỗ.
Đã mua được một cục trầm nặng khoảng 7 kg và đã bán cục trầm này cho một công ty nước ngoài với giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Tiền bán trầm đã được bên mua chuyển về một ngân hàng quốc tế ở Việt Nam.
Bà Lan đưa ra thông tin cần phải có số tiền khoảng 3 tỷ đồng để đóng thuế và bồi dưỡng nhân viên ngân hàng.
Thì mới được giải ngân 1 tỷ đô la tiền bán cục trầm và hứa sẽ cho ông Nguyễn Lời số tiền 1.000 tỷ đồng.
Ông Lời tin tưởng nên đã nhiều lần đưa với tổng số tiền 1,4 tỷ đồng cho bà Lan.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra và mở rộng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm làm giả giấy tờ, văn bằng và chứng chỉ vẫn còn phức tạp.
Đây không phải là chuyện mới nhưng mà tình trạng này diễn ra ngày càng nhiều.
Cần phải xử lý nghiêm minh nhằm bảo đảm sự công bằng và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ.
Các cơ sở y tế đảm bảo chăm sóc an toàn sức khỏe cho người dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên.
Tuổi, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cuối năm 2014, Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng và bảng điểm học tập toàn khóa.
Chuyên ngành tài chính ngân hàng mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả.
Theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Từ bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên được nhận vào làm việc tại Ủy ban nhân dân xã.
Và tiếp tục sử dụng bằng giả trên để trúng tuyển vào kỳ tuyển dụng viên chức.
Cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Phòng An ninh điều tra đã tiến hành trưng cầu giám định các tài liệu mà đối tượng sử dụng.
Kết quả xác định chữ ký và hình dấu trên đối tượng giám định là giả.
Không trùng khớp với mẫu so sánh thu được tại các cơ quan đã xác minh. Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày phát hiện, nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này.
Còn đây là hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm 37 tuổi và Nguyễn Thái Dương 33 tuổi.
Ở xã Phổ An, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra làm rõ hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Các đối tượng trên trước đó đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám.

và đã được sở y tế tỉnh quảng ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh chữa bệnh
Thời gian qua.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ nhóm sản xuất, mua bán giấy tờ, văn bằng chứng chỉ giả với quy mô lớn.
Góp phần ngăn chặn hiệu quả loại hình tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu con dấu ngày càng tinh vi xảo quyệt, sử dụng kỹ thuật vi tính.
Con dấu giả, chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Bên cạnh đó, việc mua bán giấy tờ giả được thực hiện chủ yếu qua mạng xã hội.
Không có địa chỉ cụ thể, thông qua nhiều khâu trung gian nên khó khăn cho cơ quan điều tra. Là những người này là không được đào tạo chuyên môn về những cái ngành nghề đó, nhưng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để lừa dối cơ quan tổ chức và cũng thông qua đó lừa dối nhân dân để thu tiền. Thì hành vi đó đã bị cơ quan điều tra.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng, mỗi công dân cần nâng cao ý thức đấu tranh với loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, các đơn vị tuyển dụng cũng cần nâng cao trách nhiệm, có quy định cũng như cần xác minh chặt chẽ trong khâu tuyển lựa.
Có như vậy.
Tình trạng làm giả giấy tờ, văn bằng, chứng chỉ mới bị loại bỏ.
Lập công ty ma để buôn lậu dược liệu thuốc bắc.
Ngày 12 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đào Công Phú, 36 tuổi, quê tại tỉnh Thái Bình về hành vi buôn lậu.
Theo điều tra năm 2020, Phú thành lập công ty ma lấy tên là công ty Ngọc Sơn.
Thuê người khác thực hiện thủ tục nhập khẩu hàng hóa.
Nhằm mục đích buôn lậu thuốc bắc từ Trung Quốc về Việt Nam tiêu thụ.
Từ khi thành lập đến nay, công ty Ngọc Sơn đã mở 6 tờ khai hải quan.
Và nhập khẩu tổng cộng 21 container hàng hóa về Việt Nam qua cửa khẩu cảng Đà Nẵng.
Trong đó có 16 container đã được thông quan và trở đi tiêu thụ.
Đối với lô hàng 5 container đang thực hiện các thủ tục để thông quan.
Thì bị Tri cục Hải quan cửa khẩu cảng Đà Nẵng phát hiện.
Hàng hóa bên trong đều là mặt hàng dược liệu thuốc bắc.
Không phải là các mặt hàng nông sản như là khai báo.
Với tổng trọng lượng hơn 100 tấn, trị giá 12,99 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Liên Bộ Công Thương Tài chính điều chỉnh giá xăng dầu từ 15 giờ hôm nay, ngày 12 tháng 6.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 giữ nguyên so với giá bán lẻ hiện hành.
Không cao hơn 20.878 đồng một lít.
Xăng RON 95 cũng giữ nguyên, giá bán không cao hơn 22.015 đồng một lít.
Trong khi đó, giá các loại dầu được điều chỉnh tăng giảm khác nhau.
Cụ thể, dầu diesel tăng 85 đồng một lít, không cao hơn 18.028 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 52 đồng một lít, không cao hơn 17.823 đồng một lít.
Ngược lại, giá dầu ma rút được điều chỉnh giảm 164 đồng một kg so với giá bán lẻ hiện hành.
không cao hơn mười tám hai mươi tám đồng một lít
719 đồng một kg.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội vừa có quyết định thành lập đoàn kiểm tra dự án đầu tư.
Tổ chức kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài trên địa bàn.
Đoàn sẽ kiểm tra 64 dự án và 17 tổ chức kinh tế.
Thời gian kiểm tra đến hết tháng 11 năm 2020.
Đáng chú ý, trong danh sách 64 dự án kiểm tra có nhiều dự án bất động sản lớn.
Có thể kể đến như dự án Gangnam.
Hà Nội Landmark Tower tại khu E6 khu đô thị mới Cầu Giấy, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.
Dự án khách sạn Grand Plaza Hà Nội tại số 117 Trần Duy Hưng, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Mục đích của kế hoạch kiểm tra nhằm tăng cường ý thức trách nhiệm của nhà đầu tư.
Tổ chức kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài về việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về đầu tư và pháp luật có liên quan trong quá trình hoạt động đầu tư kinh doanh.
Bên cạnh đó hướng dẫn, đôn đốc, nhắc nhở và chấn chỉnh việc chấp hành quy định pháp luật.
Của nhà đầu tư, tổ chức kinh tế, yêu cầu nhà đầu tư, tổ chức kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài.
Khắc phục tồn tại nếu có.
Qua công tác kiểm tra, trường hợp có phát hiện sai phạm sẽ đề nghị cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Theo quy định, quá trình kiểm tra sẽ được công khai minh bạch, không gây cản trở đến hoạt động bình thường.
Của các tổ chức kinh tế, dự án có vốn nước ngoài đang trong quá trình kiểm tra.
Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến sửa đổi một số điều của thông tư số 17/2019 về khung giá dịch vụ.
Vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa. Trong đó thì Bộ đề xuất tăng trần vé máy bay.
Đối với một số đường bay chặng dài.
Theo dự thảo thông tư mới, với đường bay dưới 500 km, giá dịch vụ vận chuyển được giữ nguyên.
Từ 1,6 triệu đồng một vé một chiều đến 1,7 triệu đồng một vé một chiều.
Với các đường bay từ 500 km đến dưới 850 km, mức giá tối đa đề xuất là 2,25 triệu đồng một vé một chiều.
Tương tự với đường bay từ 850 km đến dưới 1.000 km, mức giá tối đa đề xuất là 2,89 triệu đồng một vé.
Cao hơn 100.000 đồng so với quy định hiện hành.
Ở khoảng cách đường bay từ 1.000 km đến dưới 1.280 km. Dự thảo mới đề xuất mức giá tối đa là 3,4 triệu đồng.
Cao hơn 200.000 đồng so với quy định hiện hành.
Mức giá 4 triệu đồng được đề xuất cho khoảng cách đường bay từ 1.280 km trở lên.
Con số này cao hơn 250.000 đồng so với quy định hiện hành.
Và kể từ ngày 27 tháng 6 thì các mặt hàng mì ăn liền xuất khẩu từ Việt Nam vào thị trường Liên minh châu Âu EU.
Sẽ không bắt buộc phải đi kèm giấy kiểm định an toàn thực phẩm do cơ quan thẩm quyền Việt Nam cấp.
EU vừa đăng công báo quy định.
2023 ký ngày 6 tháng 6 năm 2013 sửa đổi quy định 2019-1973 về các biện pháp khẩn cấp kiểm soát thực phẩm xuất khẩu vào EU.
Theo đó, EU chính thức đưa các loại mì ăn liền của Việt Nam từ phụ lục 2 kiểm soát bằng chứng thư an toàn thực phẩm.
Và kiểm soát tại cửa khẩu sang phụ lục 1 với tần suất kiểm tra 20% tại cửa khẩu.
Các mặt hàng khác như là mặt hàng ớt chuông, đậu bắp, thanh long không có thay đổi so với quy định của 6 tháng trước.
Chỉ 6 tháng sau khi EU thông qua quy định kiểm soát khẩn cấp đối với các loại bún, miến và mì của Việt Nam.
Việt Nam đã thành công thuyết phục EU đưa bún và miến, các sản phẩm từ gạo ra khỏi danh mục quản lý an toàn thực phẩm.
Và 18 tháng sau khi thành công đưa mì ăn liền từ phụ lục 2 sang phụ lục 1.
Và điều này thể hiện nỗ lực rất lớn và kịp thời của Bộ Công Thương trong công tác kiểm soát an toàn thực phẩm.
Cũng như là tích cực hỗ trợ giải quyết khó khăn cho doanh nghiệp.
Thưa quý vị, từ cuối tháng 3 đến nay, dịch tả heo châu Phi trên địa bàn tỉnh Đắk Nông xuất hiện trở lại.
Và khiến cho nhiều hộ chăn nuôi trắng tay.
Đáng nói là dù đã được xử lý chuồng trại kỹ lưỡng trước khi tái đàn.
Nhưng hầu hết đều gặp chung tình trạng đó là heo chuẩn bị xuất bán thì bắt đầu nhiễm bệnh.
Xã Đắc Rti, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Hơn một tháng qua, đã có 20 con lợn bị tiêu hủy do nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Trong số đó có 5 con của gia đình chị Rip.
Khó khăn lắm mới vay mượn được nguồn vốn để tái đàn.
Nhưng khi chuẩn bị xuất bán, tất cả đều bị nhiễm bệnh và chết.
Khiến gia đình lâm vào cảnh nợ chồng nợ.
Tại vì dịch nó chết hết, giờ cũng muốn nuôi lại nhưng mà sợ dịch nên cũng không có, gia đình cũng không có khả năng nuôi lại.
Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan rộng.
Các cơ quan chuyên môn đã phối hợp chặt chẽ với địa phương để hướng dẫn, khoanh vùng tiêu độc, khử trùng chuồng nuôi.
Lực lượng cán bộ thú y các xã cũng thường xuyên tăng cường giám sát đàn lợn trên địa bàn.
Để phát hiện dịch bệnh kịp thời và xử lý rứt điểm các ổ dịch.
Cứ nuôi là khoảng 1-2 tháng sau là có biểu hiện không ăn rồi lại chết dần dần.
Vừa lỗ tiền cám vừa lỗ công cán chăn nuôi.
Rốt cuộc dịch bệnh này là không thể hết được.
Từ kéo dài mấy năm này.
Hướng dẫn tuyên truyền cho người dân là thứ nhất là về cách mua vôi để khử trùng.
Loại thứ hai thì để một thời gian, sau cái thời gian nhiều thời gian thì mới có thể nuôi lại, tái đàn lại.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng tăng cường kiểm soát nghiêm ngặt các khu vực mua bán.
Giết mổ gia súc trên địa bàn.
Trong đó triển khai các biện pháp khống chế, kiên quyết không để lợn.
Và các sản phẩm từ lợn được vận chuyển ra khỏi vùng dịch, uy hiếp vùng đệm.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Ngày 11 tháng 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đội cảnh sát giao thông Bình Triệu vừa bắt giữ một xe buýt nghi vận chuyển thuốc lá lậu.
Vào khoảng 7 giờ 50 phút sáng cùng ngày, khi tổ tuần tra kiểm soát đội cảnh sát giao thông Bình Triệu đang.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên tuyến quốc lộ 1, đoạn từ vòng xoay Bình Phước về vòng xoay Linh Xuân.
Thì nhận được tin báo xe ô tô có nghi dở thuốc lá lậu đi qua địa bàn.
Liền sau đó, các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã dừng xe ô tô buýt có dán tên thương hiệu Phương Trang.
Để kiểm tra. Kết quả phát hiện trên xe chở ba thùng hàng cao tông, bên trong có 1.700 gói thuốc lá nghi nhập lậu.
Gồm 500 gói thuốc hiệu Exchange, 500 gói thuốc hiệu Capri và 700 thuốc lá hiệu Jet.
Cảnh sát giao thông đã tiến hành bàn giao lái xe cùng tăng vật cho công an phường Tam Bình.
Thành phố Thủ Đức để xử lý theo quy định. Thưa quý vị.
Qua việc sàng lọc số điện thoại trên quảng cáo bẩn, xử lý các đối tượng dán quảng cáo sai quy định.
Công an huyện Bình Chánh và Công an quận Tân Bình đã phát hiện và bắt giữ 5 đối tượng làm nghề hút.
Bảy Phốt có hành vi dán quảng cáo trái phép.
Năm đối tượng bị bắt gồm có.
Nguyễn Văn Thế sinh năm 1986, Hoàng Công Minh sinh năm 1991, cùng quê Hải Phòng, Nguyễn Anh Tài sinh năm
Lê Anh Tuấn sinh năm 2007 cùng quê Hà Tĩnh và Bùi Văn Lợi sinh năm 19.
Thành phố Hồ Chí Minh. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi lần in ấn khoảng 5.000 đến 10.000 tờ quảng cáo.
Hàng đêm đi dán tại các mảng tường, trụ điện để thu hút người dân.
Công an đã lập biên bản xử lý, đồng thời đưa các đối tượng đi bóc gỡ tất cả những quảng cáo đã dán.
Trái phép và bàn giao cho công an nơi cư ngụ để tiếp tục theo dõi, quản lý, giáo dục.
Đối với những vị trí đã bóc, xóa quảng cáo, Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh và.
Đơn vị đồng hành tiến hành trang trí, vẽ các phong cảnh làm đẹp mỹ quan đô thị.
Thời điểm này, trái cây hè tại các tỉnh miền Tây và Đông Nam Bộ bắt đầu vào vụ thu hoạch rộ.
Thế nhưng giá liên tục giảm sâu, người trồng thất thu vì lợi nhuận giảm.
Thông tin từ nhiều nhà vườn phía Nam cho biết, giá sầu riêng bán ra hiện 50.000 đồng một kg đối với.
Loại ri 6 và 65.000 đồng một kg đối với sầu riêng Thái.
Trước đó. Tương tự tại vườn, giá măng cụt chính vụ bán ra hiện dao động từ 20 đến 35 ngàn đồng một kg tùy loại.
Giảm mạnh so với đầu vụ. Chôm chôm từ 15 đến 25 ngàn đồng một kg, giảm 12 ngàn đồng so với tháng trước.
Mít Thái đang ở mức thấp, chỉ từ 2 đến 6 ngàn đồng một kg.
Thông tin từ chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lượng trái cây về chợ.
Đạt trung bình khoảng từ 1.650 tấn mỗi đêm, tăng khoảng 600 tấn so với các tháng trước.
Hiện sản lượng nhập chợ của nhiều chủng loại đang tăng mạnh do vào chính vụ.
Đặc biệt là vải thiều, sầu riêng, chôm chôm. Nguồn cung trái cây dồi dào thời điểm kéo theo.
Giá bán của nhiều mặt hàng đang giảm mạnh so với tháng trước, thậm chí xuống thấp hơn năm ngoái.
Trong khi đó, nhiều doanh nghiệp cho rằng nguồn cung trái cây đang khá nhiều từ các nước.
Dẫn đến thị trường Trung Quốc không tăng lượng nhập trái cây từ Việt Nam nhiều như kỳ vọng.
Góp phần kêu giá bán nhiều loại trái cây giảm nhanh.
Theo Tổng cục Hải quan, trước tình trạng tiêu thụ ảm đạm trong tháng 5, nhập khẩu các loại ô tô.
Nguyên chiếc có chiều hướng giảm mạnh, kéo theo nguồn thu ngân sách sụt giảm gần 1.300 tỷ đồng.
Cụ thể, trong tháng 5, cả nước nhập khẩu 7.608 chiếc, kim ngạch đạt 191,2 triệu đô la Mỹ, giảm tới 38.
Về lượng và giảm 33,6% kim ngạch so với tháng 4 năm 2023. Đây là tháng thứ hai liên tiếp mặt hàng ô tô.
Nguyên chiếc nhập khẩu có chiều hướng giảm mạnh. Trước đó, tháng 4, lượng nhập khẩu chỉ đạt hơn 12.300.
mười hai ba trăm linh chiếc giảm hơn mười chín so với tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba
Cục Thuế xuất nhập khẩu, Tổng cục Hải quan cho biết, việc nhập khẩu ô tô giảm mạnh kéo tụt số thu ngân sách của ngành.
Trong tháng 5, giảm thu từ mặt hàng ô tô lên đến 1.287 tỷ đồng so với tháng 4.
Trong khi đó, đối với ô tô sản xuất trong nước, theo số liệu của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô tại Việt Nam.
Doanh số bán xe tại thị trường Việt Nam trong tháng 4 chỉ đạt 22.409 xe, tương ứng giảm 25% so với tháng 3.
và giảm 47% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước tình trạng thị trường tiêu thụ ô tô ảm đạm, mới đây, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Bộ Tài chính khẩn trương xây dựng dự thảo.
Nghị định của Chính phủ về mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước theo hướng giảm 50%.
Và áp dụng kể từ ngày 1 tháng 7 đến hết năm 2024.
Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông, Ban Giao thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã thông qua kế hoạch tổ chức lễ khởi công dự án xây dựng đường vành đai 3 đoạn qua địa bàn thành phố vào ngày 18 tháng 6 năm 2000.
Theo số liệu từ Sở Giao thông Vận tải, Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, các huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh.
Đến nay đã có tổng cộng 335 hecta trong số 410 hecta đất cần thu hồi phục vụ thi công dự án vành đai 3 đã được các địa phương thu hồi để bàn giao cho chủ đầu tư.
Có những địa phương có tỷ lệ thu hồi, bàn giao mặt bằng khá cao, vượt chỉ tiêu đặt ra như huyện Hóc Môn đạt 93%, huyện Bình Chánh đạt 86%.
Công tác đấu thầu, lựa chọn các nhà thầu thi công, tư vấn giám sát cũng đang được triển khai đúng tiến độ, đảm bảo sau lễ khởi công sẽ triển khai đồng loạt công tác thi công trên địa bàn 4 địa phương ngay trong tháng 6.
Hướng tới mục tiêu thông xe toàn tuyến vành đai 3 vào cuối năm 2025 và hoàn thành toàn bộ dự án trong năm 2026 như mục tiêu đã đề ra.
Như vậy, chỉ sau một năm kể từ ngày Quốc hội có nghị quyết về thông qua chủ trương đầu tư, dự án đã được chính thức khởi công.
Những dự án giao thông của thành phố Hồ Chí Minh đang bế tắc vì nguồn vốn, trong khi đó nguồn đầu tư công trung hạn chỉ mới đáp ứng được 40%.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng dự thảo nghị quyết mới thay thế nghị quyết 54 đang trình Quốc hội.
Nếu được thông qua, sẽ giúp thành phố mở được nút thắt về nguồn lực phát triển hạ tầng giao thông đô thị.
phóng sự này cũng được thông qua
Khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Để giải quyết vấn nạn ùn tắc kẹt xe ở các cửa ngõ, thành phố Hồ Chí Minh đã lên kế hoạch triển khai mở rộng mặt đường.
Nhiều dự án giao thông kết nối như quốc lộ 13, dự án thành phần của dự án cầu Bình Triệu 2, quốc lộ 22, đoạn từ ngã tư An Sương vành đai 3.
Tuy nhiên, tất cả kế hoạch trên đều chưa thể triển khai hiệu quả bởi các biện pháp huy động nguồn lực.
Như hình thức bot và bt không được áp dụng.
Nếu cơ chế mới được thông qua, sẽ giúp thành phố có thể triển khai 12 dự án cầu tuyến đường.
Có tổng vốn đầu tư hơn 110.000 tỷ đồng. Qua đó tranh thủ được nguồn vốn xã hội để triển khai dự án.
Huy động nguồn lực xã hội để phát triển là xu thế phát triển tất yếu.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang gặp khá nhiều lực cản.
Thì việc tạo cơ chế vượt trội để huy động các nguồn lực phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là lĩnh vực giao thông là điều cấp thiết.
Bởi hạ tầng giao thông cần đi trước mở đường. Đây sẽ là điều kiện và là cơ sở để phát triển không chỉ riêng một ngành nào.
Mà là cả nền kinh tế của thành phố và khu vực.
Phát triển hạ tầng nó sẽ thúc đẩy phát triển nền kinh tế.
Và hiện nay cái đầu tư công để phát triển hệ thống hạ tầng của quốc gia.
Đặc biệt là các đường giao thông, đường bộ.
Đang là một cú hích để thúc đẩy phát triển nền kinh tế, trong đó có thị trường bất động sản.
Phải nói rằng trong 20-30 năm vừa qua.
Thì các dự án phát triển bất động sản đều hướng theo.
Đồng bộ với phát triển giao thông.
Để mở rộng nhiều tuyến đường hiện hữu, ngân sách dành cho giải phóng mặt bằng không nhỏ.
Đặc biệt là các tuyến đường nội đô dân cư hiện hữu.
Do vậy, thành phố đề xuất được tăng tỷ lệ vốn nhà nước tham gia dự án PPP không lớn hơn 70%.
Điểm mới đáng chú ý trong dự thảo nghị quyết lần này.
Là thành phố sẽ triển khai dự án BT thanh toán cả bằng đất và bằng tiền.
Với số lượng 43 cái nội dung cơ chế chính sách này.
Ở bốn nhóm như thế.
Thì sẽ giúp cho thành phố tháo gỡ.
Gỡ rất lớn những cái vướng mắc mà về mặt thể chế.
Và chắc chắn là nó sẽ tạo những cái động lực cho thành phố phát triển.
Đặc biệt là sẽ huy động các cái nguồn lực xã hội ngoài ngân sách cho cái đầu tư phát triển.
Hiện Quốc hội vẫn đang thảo luận về dự thảo nghị quyết.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, thành phố đã có sự chuẩn bị chủ động cả về tâm thế, đội ngũ, điều kiện tổ chức thực hiện.
Trong đó tập trung vào.
bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay xin phép được khép lại
Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.